Liên quan đến biến thể Omicron, mới đây, thông tin từ Sở Y tế Long An cho biết.
Địa phương vừa ghi nhận một trường hợp nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Do Viện Pasteur tp hcm giải trình tự gen.
Ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên tại Long An là chuyên gia làm việc.
Cho một doanh nghiệp ở huyện Đức Hòa mang quốc tịch Trung Quốc.
Bệnh nhân mang mã số 1750327, sinh năm 1965, quốc tịch Trung Quốc.
Là chuyên gia của một doanh nghiệp trên địa bàn huyện Đức Hòa, Long An.
Trước đó, bệnh nhân xuất phát từ Uganda, di chuyển đến Doha, nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 25 tháng 12 năm 2021 trên chuyến bay qr chín.
Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân được đưa đi cách ly tập trung.
Tại một khách sạn trên địa bàn huyện Bến Lức, Long An.
Ngày 27 tháng 12 năm 2021, người này được lấy mẫu xét nghiệm PCR lần 1, kết quả âm tính.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm PCR lần hai, kết quả xét nghiệm dương tính.
Và được lấy mẫu bệnh phẩm gửi về Viện Pasteur tp hcm giải trình tự gen.
Đến ngày 8 tháng 1, lấy mẫu xét nghiệm PCR lần 3 cho kết quả âm tính.
Tuy nhiên, ngày mười tháng 1, kết quả xét nghiệm từ Viện Pasteur tp hcm cho thấy.
Bệnh nhân đã nhiễm biến chủng Omicron.
Trong quá trình từ sân bay về tới khu cách ly, bệnh nhân có tiếp xúc với hai người là cán bộ y tế và tài xế.
Đều mặc đồ bảo hộ, giữ khoảng cách, xe chở có vách ngăn.
Sau khi người này có kết quả xét nghiệm dương tính, cán bộ y tế và tài xế đã làm xét nghiệm test nhanh, kết quả âm tính.
Hiện sức khỏe của bệnh nhân này bình thường, không ho không sốt.
Bệnh nhân tiếp tục được cách ly tập trung, theo dõi sức khỏe nghiêm ngặt.
Quá trình di chuyển, cách ly tập trung của bệnh nhân tại khách sạn đảm bảo đúng quy định, không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.